Xin được tiếp tục chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, giám đốc khoa học của Pfizer, Michael Dolsten, cho biết trong một bài thuyết trình với các nhà đầu tư rằng.
Một số khu vực sẽ tiếp tục trải qua đại dịch COVID-19 trong một năm hoặc 2 năm tới.
Ở các quốc gia khác, COVID-19 sẽ chuyển thành bệnh đặc hữu với số ca thấp.
Và có thể quản lý được trong cùng khoảng thời gian này.
Theo dự báo của Pfizer, vào năm 2024, COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu trên toàn cầu.
Reuters dẫn lời Dolsten nói, khi nào và chính xác điều này xảy ra như thế nào?
Sẽ phụ thuộc vào diễn biến của dịch bệnh, mức độ hiệu quả của việc triển khai vaccine.
Và phương pháp điều trị, cũng như phân phối công bằng vaccine cho những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Sự xuất hiện của các biến thể mới cũng có thể ảnh hưởng đến cách mà đại dịch tiếp tục diễn ra.
Pfizer đã phát triển vaccine COVID-19 với BioNTech SA của Đức.
Và đang kỳ vọng sẽ đạt doanh thu 31 tỷ USD trong năm tới, với kế hoạch sản xuất 4 tỷ liều.
Dự báo của Pfizer được đưa ra sau khi xuất hiện của biến thể Omicron vào tháng trước.
Omicron có hơn 50 đột biến so với phiên bản gốc của virus, làm giảm hiệu quả của hai liều vaccine.
Và thúc đẩy nỗi sợ hãi lây lan nhanh chóng trên toàn cầu.
Trước khi xuất hiện biến thể Omicron, cố vấn y tế Nhà Trắng tiến sĩ Anthony Fauci.
dự báo đại dịch sẽ kết thúc vào năm hai nghìn hai mươi hai tại mỹ
2022 tại Mỹ, Pfizer và BioNTech cũng đang phát triển một phiên bản vaccine điều chỉnh.
Để chống lại biến thể Omicron, mặc dù chưa quyết định liệu nó có cần thiết hay không.
Họ dự kiến sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine cập nhật này vào tháng Giêng.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao đã được phát hiện ở hơn 77 quốc gia.
Và đã lây lan tới khoảng 1/3 các bang của Mỹ.
Vaccine có hiệu quả khoảng 95% trong thử nghiệm lâm sàng dành cho người lớn.
Nhưng Pfizer nói rằng khả năng miễn dịch suy giảm sau vài tháng kể từ liều thứ hai.
Dữ liệu ban đầu cho thấy có thể cần ba liều tiêm để bảo vệ khỏi biến thể Omicron.
Còn tại Australia, số ca mắc COVID-19 trong ngày tại quốc gia này được ghi nhận cao kỷ lục.
Tuy nhiên, điều đó không gây áp lực lên các bệnh viện tại quốc gia này.
Australia báo cáo số ca mắc COVID-19 mới cao kỷ lục vào ngày 18 tháng 12.
Với sự bùng phát ngày càng tăng ở hai bang đông dân nhất.
Tuy nhiên, Thủ tướng Scott Morrison tiếp tục giảm thiểu rủi ro bùng phát đại dịch tại nước này.
Báo cáo 2.482 ca nhiễm mới.
Bang Victoria báo cáo 1.504 ca.
Và bang Queensland báo cáo 31 trường hợp mắc COVID-19 mới vào ngày 18 tháng 12.
Đây là ngày thứ ba ghi nhận mức ca nhiễm cao tại Australia.
Trước đó một ngày, số ca nhiễm của Australia là 3.820 ca nhiễm mới trong ngày.
Thủ tướng Morrison nhắc lại vào ngày 18 tháng 12 rằng.
Trọng tâm nên tập trung vào các trường hợp nhập viện và cần chăm sóc đặc biệt.
Sử dụng máy thở hơn là số trường hợp dương tính nhẹ.
Cho đến nay, ông cho biết số ca tăng cao ở New South Wales không tạo ra áp lực lên các bệnh viện.
Nơi chỉ có 26 người cần được chăm sóc đặc biệt.
Khách du lịch đến nước này vẫn cần phải làm xét nghiệm PCR trong vòng 24 giờ sau khi đến.
Nhưng chỉ cần cách ly cho đến khi họ nhận được kết quả xét nghiệm âm tính.
Australia đã đóng cửa biên giới ngay sau khi đại dịch xảy ra vào năm 2020.
Điều này khiến các trường hợp COVID-19 giảm so với các quốc gia giàu có khác.
Cả nước đến nay đã ghi nhận khoảng 239.
Trường hợp mắc và khoảng 2.130 trường hợp tử vong.
Kịch bản tương tự cũng đã xảy ra tại New York, Mỹ.
Mới đây, thành phố New York, Mỹ báo cáo số ca mắc COVID-19 trong ngày cao kỷ lục kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Các quan chức New York đã báo cáo 21.027 trường hợp nhiễm COVID-19 mới vào ngày 17 tháng 12.
Nâng tổng số ca nhiễm trong một ngày tại đây lên cao nhất kể từ những ngày đầu tiên của đại dịch.
Khi việc xét nghiệm chưa phổ biến như hiện nay, tờ New York Times đưa tin.
Dữ liệu được công bố phản.
Ánh kết quả cuộc điều tra vào ngày 16 tháng 12 cho thấy sự thay đổi mạnh mẽ về sự hiện diện của virus ở New York.
Trong nhiều tuần, số lượng ca nhiễm đã tăng đều đặn, chủ yếu là do sự gia tăng của biến thể Delta.
Nhưng các nhà dịch tễ học cho biết sự gia tăng đột biến trong những ngày gần đây là do biến thể Omicron lây lan nhanh chóng.
Tiến sĩ Wafaa El-Sadr, giáo sư dịch tễ học tại Đại học Columbia, nói rằng hiện tại.
Biến thể Omicron dường như đang lây nhiễm cho nhiều người ở New York hơn các vùng khác của đất nước.
Tình trạng này khiến tôi nhớ đến tháng 3 năm 2020, chúng tôi đang ở giữa làn sóng lây nhiễm Omicron đầu tiên ở quốc gia này.
Và tương tự như lần trước ở New York.
Về cơ bản, chúng tôi sẽ là nơi thử nghiệm cho tác động của biến thể mới.
Ở thành phố New York, nhà hát Radio City Music Hall thông báo hủy toàn bộ các buổi biểu diễn còn lại.
Trong loạt sự kiện thường niên Christmas Spectacular do thách thức ngày càng tăng từ đại dịch.
sau khi tổ chức hơn một trăm linh buổi diễn trong bảy tuần qua

Các nghiên cứu ban đầu đánh giá Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Và dễ dàng né tránh hệ miễn dịch hơn so với những biến chủng trước.
Giới chức y tế nhiều nước cảnh báo nó có thể trở thành chủng trội toàn cầu.
Sau khi lây lan mạnh ở những nước như Anh và Nam Phi.
Gây nguy cơ quá tải cho hệ thống bệnh viện vừa chật vật kiềm chế đợt bùng phát do biến chủng Delta hồi mùa hè.
Tiến sĩ Tom Frieden, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh Mỹ CDC.
viết trên Twitter hôm qua: "Hãy tiêm liều tăng cường ngay.
Làn sóng thủy triều Omicron có thể sẽ quét qua bệnh viện gần các bạn bất cứ lúc nào.
Dữ liệu sơ bộ tại Nam Phi cho thấy Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn Delta.
Biến chủng đứng sau những làn sóng lây nhiễm hiện nay.
Ngoài ra, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ.
Cho biết Omicron sẽ trở thành biến thể thống trị tại Mỹ trong vài tuần tới.
Dù Delta vẫn lan rộng tại Mỹ, nhưng Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Và sẽ trở thành biến thể thống trị ở Mỹ, cũng như ở nhiều nước khác.
Trong những tuần tới, bà Walensky cho biết.
Chúng tôi đang chứng kiến những ca mắc biến thể Omicron ở những người đã tiêm đầy đủ và tiêm tăng cường.
Và chúng tôi tin những ca này không có triệu chứng hoặc bệnh nhẹ nhờ có vaccine bảo vệ, Giám đốc CDC nói thêm.
Cùng ngày, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ.
Cho biết sự gia tăng số ca mắc biến thể Omicron trong thời gian tới là điều không thể tránh khỏi.
Thưa quý vị khán giả, hiện tại các nước đã làm mọi cách để giảm tốc độ lây lan của COVID-19.
nên số ca mắc mới COVID-19 vẫn đang tăng nhanh ở nhiều quốc gia.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Tôi chắc chắn số liệu trong vài ngày tới sẽ khá đáng kinh ngạc so với tốc độ lây lan mà chúng ta từng thấy ở các biến chủng trước.
Bà Harry nói trước một ủy ban bao gồm các nghị sĩ Anh.
Nguy cơ tiềm ẩn thực sự đang hiện hữu.
Tôi muốn nhấn mạnh rằng chúng ta vẫn đang tìm hiểu về biến chủng mới.
Với mức độ gây bệnh nặng của nó, khả năng nhập viện, tử vong.
Người đứng đầu cơ quan an ninh y tế Anh cho hay.
Nói thêm rằng mọi thứ vẫn còn ở giai đoạn ban đầu nên chưa thể đưa ra kết luận.
Tuyên bố của bà Harry được đưa ra ngay trước khi Anh ghi nhận kỷ lục 78.610 ca bệnh trong vòng 24 giờ.
Mức tăng chưa từng có kể từ khi đại dịch bùng phát.
Số ca bệnh mới tăng hơn 20.000 ca so với một ngày trước đó.
Sự gia tăng chóng mặt.
Các ca nhiễm diễn ra trong bối cảnh Omicron đang lây lan với tốc độ đáng báo động ở Anh.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện tại Anh hôm 27 tháng 11.
Tính tới hiện tại, nước này ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm biến chủng mới, trong đó có một ca tử vong.
Các chuyên gia y tế Anh dự đoán con số thực tế có thể còn cao hơn nhiều so với số liệu thống kê này.
Anh hiện mới chỉ ghi nhận hơn 10 ca nhiễm Omicron nhập viện.
Tuy nhiên, các quan chức y tế cảnh báo số lượng ca nhiễm quá lớn.
Có thể khiến các trường hợp thiệt mạng gia tăng và đẩy hệ thống.
Chăm sóc sức khỏe vào tình trạng quá tải.
Chúng tôi không biết điều gì sẽ xảy ra, nhưng các dấu hiệu hiện tại cho thấy.
Đợt dịch lần này có thể lây lan mạnh hơn nhiều so với đợt dịch thời điểm này vào năm ngoái.
Chúng tôi đang chuẩn bị cho điều đó, bà Hari nói thêm.